Liên quan đến vụ nghi ngộ độc sau khi ăn bánh mì ở tỉnh Đồng Nai, đến ngày 3 tháng 5, tổng số bệnh nhân đã lên tới 518 người.
Trong đó có mười ca bệnh nặng được chuyển lên điều trị tại Bệnh viện Nhi đồng Đồng Nai, một ca bệnh nặng được chuyển lên điều trị tại Bệnh viện Nhi đồng 1.
Theo thông tin mới nhất, sau khi làm việc với Sở Y tế tỉnh Đồng Nai, Bệnh viện Nhi đồng Đồng Nai và Bệnh viện Đa khoa Long Khánh.
Đoàn công tác của Bộ Y tế cùng đại diện Sở Y tế tỉnh Đồng Nai, Ủy ban nhân dân thành phố Long Khánh đã đến tiệm bánh mì băng, đường Trần Quang Diệu.
Phường Xuân Bình, thành phố Long Khánh để khảo sát lấy mẫu xét nghiệm.
Tại đây, chủ tiệm trao đổi về quy trình là một số nguyên liệu và bảo quản nguyên liệu để bán bánh mì như thịt, làm pate tự làm, ngò, dưa leo, đồ chua, nước sốt.
Theo bà Băng thì tiệm bán bánh mì của gia đình bà đã gần 20 năm nay và được nhiều người ở thành phố Long Khánh biết đến.
Những thực phẩm được gia đình lấy về để bán bánh mì hay thực phẩm tươi sống để chế biến, tự làm đều lấy từ mối quen nhiều năm nay và chưa xảy ra điều gì bất thường, không có chuyện gây ngộ độc bao giờ.
Vì khách hàng mùa đông, có người làm bánh bán, có người thu tiền khác nhau, chứ không phải vừa bán vừa thu tiền.
Người bán có đeo bao tay khi làm bánh mì.
2 ngày nay, sau khi xảy ra sự việc, gia đình rất lo lắng vì bán nhiều năm chưa từng xảy ra sự việc như thế này, bà Băng nói thêm.
Cũng theo vợ chồng chủ tiệm bánh mì, sau khi xảy ra sự việc, nhiều người bị ngộ độc, cơ quan chức năng cũng đã làm việc với những người bán, tiến hành lấy mẫu để xét nghiệm và niêm phong hai tủ đông.
Cũng trong chiều ngày 3 tháng 5, theo thông tin, đoàn công tác của Bộ Y tế do ông Nguyễn Hùng Long, Phó Cục trưởng Cục An toàn Thực phẩm làm trưởng đoàn, đã làm việc với Sở Y tế tỉnh Đồng Nai về vụ nghi ngộ độc thực phẩm này. Theo bà Võ Thị Ngọc Lắm,

Đoàn kiểm tra liên ngành thành phố Long Khánh đã niêm phong thực phẩm và giao cơ sở tự bảo quản trong tủ đông tại cơ sở, đồng thời thực hiện phết mẫu dịch tị hầu của 4 người chế biến thực phẩm.
Ngay sau khi xảy ra sự việc, Sở Y tế đã vào cuộc điều tra để làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Tại thời điểm điều tra, tiệm bánh mì Băng không có giấy phép kinh doanh tại địa chỉ khu phố 2, phường Xuân Bình, thành phố Long Khánh.
Tuy nhiên, bà Nguyễn Thị Khánh Băng sử dụng giấy phép kinh doanh số 47 S8015434 cấp ngày 27 tháng 9 năm hai nghìn.
Hai mươi một do phòng tài chính kế toán ubnd tp Long Khánh cấp cho bà Nguyễn Thị Ngọc Phương làm chủ hộ kinh doanh.
Bà Phương là con ruột của bà Nguyễn Thị Khánh Băng đi ra nước ngoài từ tháng 2 năm hai nghìn.
Theo trình bày của bà Nguyễn Thị Khánh Băng, hộ kinh doanh Nguyễn Thị Phương đã đóng thuế hàng tháng đầy đủ.
Theo ông Nguyễn Đình Minh, Tri cục trưởng Tri cục An toàn vệ sinh thực phẩm tỉnh.
Qua điều tra cho thấy, thời gian ủ bệnh trung bình của các bệnh nhân từ 4 đến.
8 giờ, triệu chứng chủ yếu là tiêu chảy, nôn ói.
Tiệm bánh mì không có giấy chứng nhận cơ sở đủ điều kiện an toàn thực phẩm.
Tổng số lao động làm việc trực tiếp là bốn.
Không có giấy xác nhận tập huấn kiến thức về an toàn thực phẩm.
Không có giấy khám sức khỏe.
Theo đại diện cơ sở, nguồn nguyên liệu thực phẩm dùng để chế biến bánh mì được lấy từ cơ sở trên địa bàn thành phố Long Khánh và các tỉnh thành khác.
Tại thời điểm điều tra, ghi nhận cơ sở còn 58,5 cây thịt nguội, 15 kg dưa muối chua, 0,8 kg chả lụa không có nhãn mác, 0,7 kg chả lụa không có nhãn mác, 1,6 kg thịt heo đã qua chế biến, 4 khay pate với trọng lượng 20,2 kg.
Khu vực chế biến thực phẩm rộng thoáng, không cần nguồn ô nhiễm.
Có trang thiết bị, dụng cụ để chế biến thực phẩm.
Cơ quan chức năng đã lấy mẫu thực phẩm gửi kiểm nghiệm các chỉ số an toàn thực phẩm về Viện Y tế Công cộng tp hcm.
Đoàn kiểm tra đã tiến hành niêm phong thực phẩm và giao cơ sở tự bảo quản trong tủ đông tại cơ sở, đồng thời thực hiện phết lấy mẫu dịch tị hầu của 4 người chế biến thực phẩm.
Lực lượng chức năng đã yêu cầu cơ sở tạm ngưng hoạt động kinh doanh cho đến khi có kết luận ở cơ quan có thẩm quyền và được cấp giấy chứng nhận cơ sở đủ điều kiện an toàn thực phẩm.
Tiếp tục phối hợp điều tra nguyên nhân vụ ngộ độc thực phẩm.
Đề nghị phòng y tế tp Long Khánh chủ trì, phối hợp với các đơn vị liên quan tiếp tục xác minh, xử lý các vi phạm.
Đề nghị phòng kinh tế thành phố Long Khánh chủ trị phối hợp với các đơn vị liên quan kiểm tra, truy xuất nguồn gốc đối với cơ sở cung cấp thực phẩm cho tiệm bánh mì Băng.
Công an vào cuộc điều tra gần 500 người bị ngộ độc sau khi ăn bánh mì ở Đồng Nai. Liên quan đến vụ gần 500 người bị ngộ độc sau khi ăn bánh mì tại thành phố Long Khánh, Đồng Nai, Công an tỉnh Đồng Nai đã chỉ